Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa có báo cáo nhanh do ảnh hưởng của mưa kéo dài kèm theo dông lốc làm cho nhiều diện tích lúa hè thu đang trong giai đoạn trổ bông và chuẩn bị thu hoạch ở Trần Văn Thời, U Minh, Thới Bình và thành phố Cà Mau đã bị ngã sập, ngập chìm trong nước, chưa đánh giá được mức thiệt hại.
Hầu hết diện tích lúa hè thu trong giai đoạn trổ bông nên khi bị sập, diện tích này sẽ khó phục hồi, thiệt hại nặng nề về năng suất là điều không thể tránh khỏi.
Hiện tại ngành chuyên môn đã chỉ đạo các địa phương mở tất cả cống thủy lợi để xả nước, nhưng do lượng mưa lớn, nước rút chậm. Nếu trong những ngày tới tiếp tục có mưa lớn, nguy cơ bị thiệt hại cho diện tích lúa hè thu sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Ngoài ra mưa nhiều nên nhiều loại sâu bệnh phát triển. Trong 36.500 hecta lúa hè thu đã xuống giống từ đầu vụ đến nay, có đến 19.000 hecta nhiễm sâu bệnh. Mưa còn làm cho 32 trên 4.900 hecta rau màu mới xuống giống bị thiệt hại từ.